Sinh năm 1977, cùng trú tại hẻm Hồ Mây, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, có nhiều dấu hiệu liên quan tới đường dây buôn bán.